Việc chăm sóc sức khỏe cho quân và dân trên đảo chủ yếu trông chờ vào các y bác sĩ thuộc tỉnh đội hoặc biên phòng trên đảo.
Mãi đến tận năm 2015, trung tâm y tế thuộc huyện đảo mới được xây dựng và đi vào hoạt động nhằm phục vụ công tác khám chữa bệnh cho nhân dân và lực lượng vũ trang đang sinh sống và công tác tại huyện đảo.
Trung tâm y tế tại huyện đảo Cồn Cỏ được thành lập theo mô hình quân, dân y, trực thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Trị.
Bệnh viện phục vụ rất nhiệt tình và tận tình là khám đến nơi đến chốn. Và bữa nay là cái chụp phim ở X quang là bênนี้cũng tối tân hơn, bênนี้là hiện đại hơn.
Tuy nhiên, trung tâm này mới chỉ đáp ứng được những nhu cầu cơ bản về chăm sóc sức khỏe.
Trong trường hợp có những ca bệnh hiểm nghèo hoặc thai sản, người dân trên đảo vẫn tin tưởng những dịch vụ trên đất liền hơn.

trong trường hợp có những ca bệnh hiểm nghèo hoặc thai sản người dân trên đảo vẫn tin tưởng những dịch vụ trên đất liền hơn
Trên thực tế, đến thời điểm trước năm 2017, hạn chế lớn nhất của đảo Cồn Cỏ chính là thiếu nước ngọt.
Công nghệ lọc nước đã có, nhưng đòi hỏi phải có nguồn điện đủ lớn mới có thể vận hành được dây chuyền.
Một hệ thống giếng bơm trải đều khắp trên đảo, phần nào cung cấp nước ngọt cho các hộ dân.
Bên cạnh đó, sau khi công tác điện khí hóa trên đảo được triển khai, vấn đề lọc nước đã được giải quyết.
Giữa trung tâm huyện còn có hồ chứa nước ngọt và chứa nguồn nước dự trữ vừa tạo cảnh quan môi trường. Nói chung là với cái công suất của cái máy như thế này, với cái số lượng của bà con trên đảo cũng như các cơ quan đơn vị thì cái nguồn nước đầu ra thì ở đây chúng.

Ngay sau khi có được chủ trương đẩy mạnh cải tạo nâng cấp cơ sở hạ tầng.
Điện đường trường trạm của đảo Cồn Cỏ, một con đường nhựa dài đúng 5 km chạy vòng quanh đảo đã được triển khai.
Những công trình như trụ sở các cơ quan dân chính đảng, nhà thi đấu và đặc biệt trường mầm non mang tên Hoa Phong Ba.
Cũng đã được xây dựng để đáp ứng nhu cầu cho đông đảo người dân trên đảo.

Từ năm 2017, với những nhu cầu cấp thiết của người dân, việc điện khí hóa trên đảo được đặt ra.
Sau gần 15 năm thành lập huyện đảo, cơ sở hạ tầng được xây dựng khá nhanh.
Tuy nhiên, nguồn điện năng chưa tương xứng, chỉ đáp ứng một phần rất nhỏ cho sản xuất, đời sống của quân và dân huyện đảo.
Trên đảo chỉ có.
Hai tổ máy 100 kVA phát luân phiên, mỗi ngày cấp điện được vài tiếng, thậm chí có những thời điểm phải cắt điện.
Sinh hoạt của nhân dân trên đảo gặp rất nhiều khó khăn thì không thể nói đến sản xuất và du lịch phát triển theo đúng nghĩa của nó.
Thời tiết ở đây là.
Thời mưa nhiều, gió mùa thì vận chuyển vật tư thiết bị ra là khó khăn.
Thứ hai là nước.
Nước ở đây chủ yếu là hứng nước mưa cho nên thi công rất khó khăn.
Nhiều thời tiết ăn nước là cũng.
Vận chuyển nước trong bờ ra.
Việc cấp điện trên đảo gặp không ít khó khăn, nhất là không thể sử dụng nguồn điện từ lưới điện cao áp như trong đất liền.
Vì vậy công tác đầu tư xây dựng hầu như phải triển khai từ đầu.
Nguyên vật liệu, trang thiết bị, máy móc phần lớn được truyền từ đất liền ra đảo.
Phải dùng xe tải chở từng mét khối nước đến chân công trình.
Điều kiện thi công ở đây gặp không ít khó khăn.
Đó là máy móc chuyên dùng thiếu thốn.
Việc vận chuyển thiết bị chủ yếu bằng sức người.
Có những thời điểm phải thi công liên tục 3 ca.
Khi mà phụ tải của đảo phát triển lên thì phát triển đến đâu thì chúng tôi sẽ thêm máy đến đó.
Và chúng tôi dự kiến rằng đến ở mức mà hai tổ máy, ở mức thêm hai tổ máy nữa, tức là bốn tổ máy.
Thì với công suất là 2.000 kW mà huyện dùng hết công suất đó.
Thì tôi cho rằng là khả năng sẽ có các cái nguồn điện khác.
Để tăng cường công suất lớn hơn nữa, công ty điện lực Quảng Trị sẽ đảm bảo cấp điện đầy đủ.
Cho tất cả các nhu cầu của đảo, kể cả các nhu cầu về phát triển kinh tế xã hội.
Đời sống nhân dân để phục vụ cho các chiến sĩ thì chúng tôi sẽ đảm bảo.
Đơn vị đã xây dựng nhà máy phát điện diesel và phòng trực vận hành.
Lắp hai ổ phát điện diesel công suất 2 x 500 kVA.
Cùng tổ máy 250 kVA lắp đặt trước đó để vận hành song song cấp điện liên tục cho nhân dân.
Thi công gần 3.000 lưới điện hạ áp 0,4 kV thay toàn bộ công tơ khí trước đây bằng công tơ điện tử.
Có hệ thống thu nhập dữ liệu tự động, dựng các bồn chứa nhiên liệu và nhiều hạng mục khác.
Đến tháng 5 năm 2018, đánh dấu một điểm mốc vô cùng quan trọng là dự án xây dựng nhà máy cơ bản hoàn thành.
Các tổ máy phát điện được lắp đặt, nghiệm thu kỹ thuật.
và hòa vào lưới điện.
Đây là kết quả của sự cố gắng của lãnh đạo tỉnh Quảng Trị.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam của Công ty Điện lực Quảng Trị và huyện đảo Cồn Cỏ.
Từ nay, công ty điện lực Quảng Trị đảm bảo cung cấp điện 24 trên 24 giờ.
Góp phần đắc lực cho phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng.
Đặc biệt là chiến lược phát triển kinh tế biển đảo.
Khai thác tiềm năng và thế mạnh về du lịch của huyện đảo Cồn Cỏ.
Trên cơ sở cái phát triển du lịch của huyện đảo Cồn Cỏ thì cũng tạo điều kiện cho dân trong cái tiêu thụ các cái sản phẩm và thủy hải sản.
Mà dân đã đánh bắt về, ví dụ như cá, như ốc để rồi cho có cơ sở dân tiêu thụ.
Huyện cũng hỗ trợ cho dân để chuyển giao các mô hình.
Như mô hình chế biến nước mắm, mô hình là sấy cá khô.
Rồi hỗ trợ cho dân trong việc vay vốn để là phát triển sản xuất.
Rồi chuẩn bị đến huyện cũng xây dựng các cái mô hình để tiếp tục.
Để cho dân trong cái ổn định trong việc là phát triển kinh tế của dân rồi góp phần.
Trong cái để dân yên tâm sống lâu dài đảo, góp phần bảo vệ cái chủ quyền biển đảo Tổ quốc. 15 năm sau khi thành lập huyện đảo, Cồn Cỏ vẫn còn ngổn ngang những khó khăn.
Nhưng với sự đầu tư có hệ thống của tỉnh Quảng Trị.
Với quyết tâm bám đảo, bám biển khơi của những người dân nơi đây.
Huyện đảo Cồn Cỏ đang ngày một khởi sắc.
Xứng đáng với cái tên chiến hạm không thể đánh chìm cả trong chiến tranh.
Và trong công cuộc đổi mới hôm nay.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Điểm tựa tương lai cũng đã hết.
xin kính chào và hẹn gặp lại